Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Bùi Tuấn Lâm, trú tại quận Hải Châu.
Về hành vi làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cơ quan công an, Bùi Tuấn Lâm là thành viên của một số tổ chức gọi là tổ chức xã hội dân sự.
Mà thực chất là các hội nhóm chống đảng, nhà nước và các tổ chức phản động lưu vong.
Từng tham gia khóa huấn luyện thảo luận về học thuyết xã hội nhằm đào tạo lực lượng.
Hình thành xã hội dân sự, tham gia với các đối tượng chống đối chính trị.
Viết bài xuyên tạc chính quyền, câu kết kích động biểu tình gây dối.
Từ năm 2013 đến nay, Lâm thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải nhiều bài viết.
Video, livestream có nội dung xuyên tạc chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước.
Bên cạnh đó, Lâm còn có các bài viết xúc phạm lãnh tụ, xúc phạm uy tín danh dự.
Của các tổ chức cá nhân thực thi pháp luật với mong muốn, mục đích thay đổi chế độ.
Nhà nước xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam, gây hoang mang bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Mặc dù đã được chính quyền địa phương nhiều lần nhắc nhở, giáo dục, cảnh báo.
Tuy nhiên, Lâm vẫn giữ thái độ bất hợp tác, thách thức và ngày càng công khai, chống phá quyết liệt.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Làm rõ các hoạt động có liên quan đến hành vi chống phá nhà nước của Bùi Tuấn Lâm.
Mâu thuẫn từ việc vay nợ.
Con nợ đã dùng súng bắn, cầm dao chém chủ nợ.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với Nguyễn Văn Thu, chú tại huyện Crong Park về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Đặng Văn Khởi, chú cùng địa phương.
Theo cáo trạng, ngày 17 tháng 2, sau khi cùng bạn tổ chức ăn nhậu tại nhà.
Khởi nhớ lại chuyện Thu đang nợ mình 15 triệu đồng.
Nhưng chưa trả nên đến nhà Thu để đòi nợ.
Tại đây giữa Khởi và Thu xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Thu đã dùng súng tự chế bắn Khởi nhưng không trúng.
Chưa dừng lại, Thu tiếp tục cầm dao chém nhiều nhát vào người nạn nhân.
Gây án xong, Thu bỏ trốn khỏi địa phương.
Còn Khởi rất may được người thân đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Nên không ảnh hưởng đến tính mạng nhưng thương tật bảy mươi ba.
Đến ngày 7 tháng 3, Thu bị công an bắt giữ khi đang lẩn trốn.
Tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Thu.
Năm năm tù giam về tội giết người.
Thông tin mới nhất về vụ dùng thuốc diệt cỏ giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai vừa tiến hành.
Thực nghiệm hiện trường vụ án để làm rõ hành vi của đối tượng.
Đặng Tài Chu, chú tại huyện Văn Bàn.
Theo thông tin ban đầu, do có mâu thuẫn với bốn gia đình cùng thôn.
Nên sáng ngày 12 tháng 6 năm 2022.
Đặng Tài Chu lấy thuốc trừ cỏ cho vào bốn chai nhựa.
Men theo đường mòn đi lên khu vực khe cạn dẫn nước sinh hoạt.
Về bốn hộ gia đình trên nhằm đầu độc trả thù.
Sau khi xác định vị trí, Đặng Tài Chu đã vùi lấp vào mỗi đầu ống dẫn nước.
Một chai nước có chứa dung dịch thuốc trừ cỏ.
Sau một ngày đối tượng thực hiện hành vi, gia đình ông Phùng Kim Phúc.
Có hai cháu nhỏ và vợ xuất hiện hiện tượng đau đầu, chóng mặt, buồn nôn.
Nên ông Phúc đã lên kiểm tra nguồn nước và phát hiện ở đầu ống dẫn nước.
Nhà mình và ba hộ còn lại đều có một chai nhựa bị vùi lấp.
Nên đã mang xuống công an xã Nậm Tha, huyện Văn Bàn để trình báo.
Do được cảnh báo kịp thời nên các hộ gia đình còn lại không có thiệt hại về người.
Sau quá trình điều tra xác minh, ngày 21 tháng 7 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Bàn đã ra quyết định.
Khởi tố đối tượng Đặng Tài Chu về hành vi giết người.
Và chuyển hồ sơ vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Xử lý theo thẩm quyền.
Bốn đối tượng, trong đó đối tượng nhỏ tuổi nhất mới 16 tuổi.
Mang theo hung khí, phân công nhiệm vụ cụ thể.
Địa điểm hoạt động cũng được các đối tượng tính toán.
Sao cho không có camera giám sát, vắng người qua lại.
Và khi phát hiện con mồi thì áp sát tấn công để cướp tài sản.
Vào cuộc điều tra chỉ chưa đến 40 giờ đồng hồ.
Sau đó thì toàn bộ ổ nhóm manh động này đã bị công an huyện Hoài Đức, Hà Nội bắt giữ.
Đây là bốn đối tượng gồm Nguyễn Phùng Sơn sinh năm 2005.
Sinh Xáo Phong sinh năm 2000, Cấn Xuân Mạnh sinh năm 2006.
Và Cấn Thành Trung sinh năm 2004.
Lêu lỏng, không chịu học hành, các đối tượng đã bỏ nhà đi làm bảo vệ.
Tuy nhiên, sau 2 tháng đi làm không được trả lương.
Thiếu tiền tiêu xài nên cả nhóm rủ nhau đi cướp.
Phong lai Trung bằng trên con xe Attila, Trung ngồi sau cầm gậy cao su. Còn Mạnh thì lai em trên con voi màu cam, em ngồi sau cầm dao.
Em đã bảo là giờ bây giờ thì không nên tiêu thì đi xem có ai sơ hở gì không.
Giật điện thoại hoặc là giật túi xách.
Nhưng mà không có nên là bọn em mới.
Nảy sinh ra là đi trên đường và gặp ai.
Đi xe mới thì bọn em bắt dừng xe lại để cho người cướp xe.
Để tránh bị công an phát hiện thì bọn cháu có mặc áo chống nắng với cả đi vào những cung đường không có camera để đỡ bị phát hiện.
Nhưng việc làm của bọn cháu không tránh được khỏi pháp luật nên bọn cháu phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Đêm ngày 4 tháng 9, các đối tượng sau khi đi nhiều vòng tìm con mồi trên đại lộ Thăng Long đã phát hiện ra bị hại là Lê Thiên Tú, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại huyện Hoài Đức. Các đối tượng đã áp sát nạn nhân, dùng hung khí đánh đập và cướp đi chiếc xe máy nhãn hiệu Way màu trắng và rời khỏi hiện trường.
Hiện trường xảy ra vụ án lúc hơn 3 giờ sáng, lúc đó là người dân đi đường rất là ít, nhân chứng không có.
Hiện trường thì xảy ra ở cái đường đại lộ Thăng Long đi về hướng Lê Trọng Tấn, hướng đi Hà Đông.
Khu vực đó thì rất ít camera có thể ghi nhận lại được.
Sự việc xảy ra tại hiện trường, bị hại thì bị đánh, nên hoảng loạn, gần như không thể cung cấp được những thông tin chính xác. Với tinh thần đấu tranh tội phạm cao.
Các đơn vị có phối hợp với nhau một cách nhuần nhuyễn và đã khám phá được vụ án trong chưa đầy 48 tiếng đồng hồ.
Từ vụ án này cho thấy, người dân khi di chuyển đêm khuya hoặc quãng đường vắng cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Qua đó cũng phản ánh việc quản lý, giáo dục con em của nhiều gia đình.
Vẫn còn buông lỏng, dẫn đến việc các em bị rụ rỗ bỏ nhà đi sống tụ tập, rồi nảy sinh những hành vi phạm tội, dính vào vòng lao lý.
Thưa quý vị, tới thời điểm hiện tại có tổng số 33 nạn nhân tử vong, gồm 17 nam, 15 nữ và một người chưa xác định giới tính.
Đó là thông tin được cung cấp tại buổi họp báo chính thức do Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương tổ chức sáng nay.
Liên quan đến vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại quán karaoke An Phú thuộc phường An Phú, thành phố Thuận An.
Tại buổi họp báo, Đại tá Nguyễn Thanh Điệp, Phó Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đến thời điểm hiện tại, có tổng số là 33 nạn nhân tử vong, gồm 17 nam và 15 nữ, một người chưa xác định giới tính.
Đồng thời có 17 trường hợp bị thương, trong đó có 2 ca nặng, 15 ca nhẹ đã xuất viện hoặc điều trị ngoại trú.
Liên quan đến vụ cháy, một số phóng viên báo chí đặt câu hỏi liên quan đến công tác tiếp nhận và chữa cháy như thế nào.
Trả lời câu hỏi này, lãnh đạo Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Số xe là nó có ghi hết lại rồi ở trên cái sổ nhận tin báo cháy và đến thời điểm mất xe.
Nhưng mà cái này cụ thể thì tôi sẽ thông tin sau.
Nhưng mà trong quá trình từ khi nhận xe, nhận tin xuất xe thì đến đám cháy thì khoảng hơn 5 phút.
Đối với nội dung câu hỏi vì sao số người tử vong nhiều như vậy, điều kiện cơ sở kinh doanh, công tác phòng cháy chữa cháy có đảm bảo.
Cơ sở có lối thoát hiểm và khi phát hiện những người có mặt tại quán karaoke.
Đã làm gì?
Với những nội dung trên, Đại tá Trịnh Ngọc Quyên, Giám đốc Công an tỉnh thông tin.
Đây là xảy ra chết 32 người.
Nhưng ở đây có một điều mà tôi nói là ngoài những nguyên nhân về mặt khách quan, chủ quan mà đã cung cấp thông tin cho cơ quan báo chí.
Thì tôi cho rằng một phần cái trách nhiệm là do những người tham gia vào cái ở các cái phòng hát đó.
Ý thức trách nhiệm của những người tham gia hát trong cái tình trạng không được tỉnh táo.
Trong tình trạng không được tỉnh táo, đã uống rượu bia trong cái tình trạng lơ tơ mơ, đấy, không được tỉnh táo lắm.
Thế là khi mà nhân viên rồi là quản lý ở cơ sở karaoke đến gõ cửa kêu gọi là đã xảy ra vụ cháy và đề nghị mọi người đi theo lối thoát hiểm để tránh khỏi cái sự nguy hiểm của cái đám cháy, nhưng mà không, hầu như là một số phòng là không chấp hành, không chấp hành.
Có phòng là còn cố tình kéo tay nhân viên lôi vào trong phòng đóng cửa lại.
Thế nhưng người ta nhân viên thoát ra rồi thì là cung cấp lại thông tin cho cơ quan công an là như vậy.
Liên quan đến các trường hợp tử vong và bị thương, bác sĩ Huỳnh Minh Chín, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương thông tin.
Có 17 ca tử vong đã tiếp nhận, thì trong đó có 8 nam 9 nữ, thì 13 ca đã được gia đình nhận xác về.
Còn lại 4 ca thì phối hợp cùng công an gửi bệnh viện 1.
Năm để giám định cái ADN.
Còn đối với Bệnh viện Đa khoa tỉnh thì tiếp nhận 2 ca từ Bệnh viện An Phú.
Thì hiện tại thì tiên lượng hai ca này rất là dè dặt.
Sở Y tế đã trực tiếp chỉ đạo và phân công một phó giám đốc theo dõi và chỉ đạo khoa ngoại thần kinh.
Để hỗ trợ điều trị hai cái ca này và đem lại cái kết quả tốt nhất.
Đối với vụ án này, Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương cho biết, đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Do cơ sở đã vi phạm về quy định phòng cháy chữa cháy.
Như vậy, tại buổi họp báo này, cơ quan chức năng tỉnh thông tin ban đầu.
Sau khi có kết luận điều tra, việc truy trách nhiệm thuộc về ai, tổ chức nào, đơn vị nào.
Xử lý trường hợp này ra sao sẽ được cơ quan chức năng làm rõ sau khi có kết quả điều tra.
Và cung cấp tới các cơ quan báo chí.
Vâng, phải khẳng định một lần nữa rằng karaoke là loại hình đặc thù tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao.
Và khi không may xảy ra cháy thì hậu quả.
Cũng rất lớn mà vụ việc tại Bình Dương vừa rồi là một bài học quá sức đau lòng.
Thế nhưng có một thực tế là dường như nhiều chủ cơ sở kinh doanh vẫn đang nghĩ rằng.
Tai họa sẽ trừ mình ra, từ đó lơi lỏng, thậm chí là sai phạm.
Trong việc chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Trong sáng ngày hôm nay thì đoàn kiểm tra liên ngành của Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy.
Cũng đã tiến hành kiểm tra đột xuất một số các quán karaoke ở trên đường Trần Thái Tông.
Qua đó thì cũng đã kịp thời phát hiện và yêu cầu cơ sở khắc phục các vi phạm liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.

Quận Cầu Giấy hiện có 52 quán karaoke hoạt động. Gần một tháng tiến hành kiểm tra.
Cho đến thời điểm hiện tại, công an quận đã xử phạt 24 cơ sở không bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đối với cái loại hình karaoke này, loại hình kinh doanh đặc biệt.
Cho nên quận Cầu Giấy đã thường xuyên chỉ đạo công an quận tổ chức kiểm tra đột xuất.
Về công tác phòng cháy chữa cháy, ngoài cái kiểm tra định kỳ ra.
Qua kiểm tra thì sẽ phát hiện thiếu sót cơ sở với tinh thần là xử lý nghiêm.
Những cơ sở nào không đảm bảo an toàn phòng cháy, chúng tôi sẽ cương quyết để đình chỉ.
Tạm đình chỉ và đình chỉ hoạt động và xử phạt nghiêm theo quy định.
Qua công tác kiểm tra cũng cho thấy lỗi vi phạm phổ biến nhất tại các quán karaoke.
Là hệ thống điện không bảo đảm an toàn.
Đây cũng chính là nguyên nhân phổ biến nhất trực tiếp dẫn tới cháy nổ.
Vụ việc xảy ra tại quán karaoke tại tỉnh Bình Dương khiến 32 người tử vong là một điển hình.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Một nhóm thanh thiếu niên rủ nhau đi cướp tài sản trong đêm 7 tháng 9.
Tại khu vực phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vừa bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau khi gây án.
Cụ thể vào khoảng 21 giờ tối mùng 7 tháng 9, anh Lý Minh Trí đang điều khiển xe máy trên đường.
Thì bất ngờ bị một nhóm thanh niên chặn xe.
Tấn công rồi cướp hai điện thoại di động, một ví da bên trong có hơn 7 triệu đồng và một nhẫn bạc.
Nhận được tin báo, tổ đặc nhiệm công an thành phố Long Xuyên đã triển khai bắt giữ 8 đối tượng ngay trong đêm.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi của mình.
Lực lượng công an đã thu hồi hai chiếc điện thoại di động và một số tài sản có liên quan.
Không có việc làm ổn định, để có tiền tiêu xài, Nguyễn Trí Dũng và Nguyễn Hoàng Trung.
Đã lợi dụng sơ hở của người dân để thực hiện hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Ngày 23 tháng 8, Dũng điều khiển xe máy đến xã Chi Lăng, huyện Hưng Hà.
Phát hiện có chiếc xe máy không có người trông coi nên đã dùng vam phá khóa trộm cắp.
Đấu tranh mở rộng vụ án, công an huyện Hưng Hà đã bắt giữ Nguyễn Hoàng Trung là đối tượng.
Cùng Dũng gây ra nhiều vụ trộm cắp trên địa bàn các huyện Hưng Hà, Đông Hưng.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Dũng và Trung khai nhận từ ngày mười đến ngày 29 tháng 8.
Đã thực hiện hai vụ trộm cắp, hiện lực lượng công an đã thu giữ 4 chiếc xe máy các loại.
Nhiều người đã bị thương trong một vụ tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra vào đêm qua.
Tại ngã tư Nguyễn Chánh, Tú Mỡ thuộc quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 30F 81185 di chuyển theo hướng từ đường Trần Duy Hưng.
Rẽ vào đường Nguyễn Chánh đi Dương Đình Nghệ đã đâm vào một xe máy khiến hai người bị thương nặng.
Sau khi gây tai nạn, lái xe nhấn ga.
Bỏ chạy và đã tiếp tục đâm vào một xe ô tô và một xe máy khác.
Cú va chạm mạnh khiến chiếc xe ô tô móc méo toàn bộ sườn dọc phía bên tay lái, túi khí bị bung.
Trong khi đó, chiếc xe máy bị vỡ nát.
Chỉ đến khi nổ lốp và sập cầu trước thì chiếc xe gây tai nạn mới dừng lại.
Được biết, tài xế ô tô có dấu hiệu vi phạm nồng độ cồn.
Và đang được tạm giữ tại trụ sở công an phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.